Thưa quý vị, vào sáng qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố các quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho 4 tập thể, 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Theo đó, vào ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 7 Tết Nguyên đán Quý Mão, ngay sau khi nhận được tin báo có một nam thanh niên bị rơi xuống vực.
Tại bãi sùng cỏ đèo Hải Vân, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn nhưng các cán bộ chiến sĩ của tổ công tác đã cứu được nạn nhân và đưa đến nơi an toàn.
Ghi nhận thành tích này, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Trần Phong, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã trao tặng bằng khen cho một tập thể và 8 cá nhân của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Triểu.
Cũng tại buổi lễ, một tập thể và ba cá nhân của Phòng Cảnh sát Hình sự và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Cũng được nhận bằng khen về thành tích khám phá thành công vụ mất trộm 130 điện thoại với tổng giá trị 1,2 tỷ đồng.
Tại cửa hàng điện máy xanh quận Liên Triểu vào ngày 14 tháng 10 năm 2000.
Lại có thêm 13 đối tượng, trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc và một số cán bộ đăng kiểm vừa bị phát hiện sai phạm.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An là 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S có địa chỉ tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng.
Cò mồi bên ngoài để nhận các phương tiện đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ số tiền từ 100.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng một phương tiện tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên, khám xét nhà riêng.
Của Nguyễn Quý Khánh, giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài và Nguyễn Viết Đức cùng là phó giám đốc.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan. Với những tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định.
Toàn bộ số tiền nhận hối lộ được Khánh, Đức và Tài thống nhất trung chi theo tỷ lệ nhất định.
Đang trên đường vận chuyển 4 kg ma túy đá đi tiêu thụ, Nguyễn Văn Cảnh, trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Hưng Nguyên mật phục bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trước đó thuê taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Trương mua ma túy về bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Văn Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ hình sự đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Võ Văn Thêm, trú tại huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang cùng ba đối tượng.
Vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án và lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, anh Phạm Khắc Như, nhân viên của công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn phát hiện nhắc nhở Võ Văn Thêm.
Cùng một số đối tượng đang hút thuốc lá tại khu vực cấm.
Bực tức vì bị nhắc nhở, Thêm đã gọi thêm ba đối tượng đi trả thù.
Khi thấy anh Như tan ca, ba đối tượng điều khiển xe máy đuổi theo chặn đường và dùng cây gỗ đánh gây thương tích cho anh Như 19%.
Vào sáng nay, bãi phế liệu dưới gầm cầu Thăng Long, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tạo nên cột khói đen cao hàng chục mét.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 15 phút sáng mùng 7 tháng 2 tại khu vực gầm cầu Thăng Long.
Giáp danh huyện Đông Anh, Hà Nội.
Nhận được tin báo, công an huyện Đông Anh đã điều động phương tiện cùng khoảng 20 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường chữa cháy.
Khoảng 50 phút sau, đám cháy được dập tắt.
Theo cơ quan công an, bãi phế liệu ngoài trời có tổng diện tích khoảng 100 m hai do Phạm Xuân Tuân.
Chú Đông Anh làm chủ. Khu vực cháy là khoảng 50 m hai và không gây thiệt hại về người, còn thiệt hại về tài sản.
Đang được thống kê. Ngoài ra, khói của đám cháy đã làm ảnh hưởng tới người tham gia giao thông trên cầu Thăng Long.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các nghi lễ và hoạt động của lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc.
Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai lực lượng và phương tiện theo các kế hoạch đã đề ra.
Cụ thể, các phương án sẽ được lực lượng công an phối hợp với ban quản lý di tích triển khai trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Chủ động lập phương án bố trí bến bãi tạm thời để phân luồng giao thông.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời các hoạt động khủng bố, phá hoại, cháy nổ.
Các hoạt động phát tán tài liệu phản động, mê tín dị đoan, các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản, lừa đảo, cờ bạc.
Tăng cường công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ, đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần bảo đảm an toàn cho lễ hội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ làm tốt công tác kiểm tra, hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bố trí đủ lực lượng phương tiện cần thiết, sẵn sàng ứng phó khi phát sinh sự cố về cháy nổ.
Cứu nạn cứu hộ tại khu di tích trong thời gian diễn ra lễ hội.
Vào ngày hôm qua, mùng 6 tháng 2, tức ngày 16 tháng Giêng, trên địa bàn huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã diễn ra lễ hội.
trọi trâu hải lựu năm hai nghìn hai mươi ba
2023, lễ hội chọi trâu truyền thống có lịch sử lâu đời của cả nước.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được triển khai như thế nào để người dân yên tâm trảy hội?
Phóng viên Thu Thảo của chúng tôi đã có mặt ghi nhận tại hiện trường.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại lễ hội Chọi Trâu Hải Lựu.
Sau 3 năm tạm dừng vì dịch bệnh Covid-19 thì năm nay lễ hội đã được tổ chức trở lại với quy mô vô cùng hoành tráng.
Được đảm bảo hoàn toàn về công tác an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông.
Ngay từ sáng sớm, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ.
Thành lập 16 tổ chốt ở những khu vực trọng điểm, các tuyến đường chính, nơi tập trung du khách tham quan lễ hội.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn những đối tượng hoạt động phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội.
Đồng thời tiến hành phân luồng, hướng dẫn các phương tiện đảm bảo giao thông thông suốt, tránh xảy ra ùn tắc. Căn cứ kế hoạch tổ chức lễ hội của ban tổ chức lễ hội Chọi Trâu xã Hải Liệu năm 2023 thì lực lượng công an xã chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự phục vụ tổ chức lễ hội. Đồng thời thì báo cáo ban lãnh đạo công an huyện đề xuất huy động lực lượng của ban giám đốc, huy động lực lượng nghiệp vụ của.
công an tỉnh vĩnh phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ thành lập mười sáu tổ chốt ở những khu vực trọng điểm
đồng thời tiến hành phân luồng hướng dẫn các phương tiện đảm bảo giao thông suốt tránh xảy ra ồn tắc

đồng thời tiến hành phân luồng hướng dẫn các phương tiện đảm bảo giao thông suốt tránh xảy ra ồn tắc

Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 2 tại tỉnh Điện Biên, sáng nay có thêm một nạn nhân tử vong. Nạn nhân tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên là Lù Văn Hiền, trú.
công an tỉnh vĩnh phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ thành lập mười sáu tổ chốt ở những khu vực trọng điểm
Tô và một xe ô tô hư hỏng. Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lãnh đạo tỉnh Điện Biên.
công an tỉnh vĩnh phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ thành lập mười sáu tổ chốt ở những khu vực trọng điểm

công an tỉnh vĩnh phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ thành lập mười sáu tổ chốt ở những khu vực trọng điểm
Đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 13 bị can để điều tra hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G Quảng Nam.
Trong đó áp dụng biện pháp tạm giam đối với 6 bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can còn lại trong vụ án.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tạm giữ hình sự đối tượng Kiều Văn Tâm không chấp hành.
Điều khiển xe với tốc độ cao, đâm trọng thương cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua 6 tháng 2, tổ công tác phối hợp gồm 11 cán bộ chiến sĩ do Thiếu tá Quách Văn Trường.
Phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng.
Khi tiến hành kiểm tra, kiểm soát, xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km 39 + 900 quốc đại lộ Trần Hưng Đạo.
Quốc lộ 4E thành phố Lào Cai.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy airblade chở theo một người điều khiển với tốc độ cao.
Thiếu tá Quách Văn Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng người điều khiển không chấp hành hiệu lệnh dừng xe và đâm thẳng vào thiếu tá Trường.
Cú đâm mạnh khiến đồng chí Trường bị thương rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Sau đó tiếp tục chuyển đi bệnh viện Việt Đức điều trị.
Quá trình xác minh, xác định người điều khiển phương tiện nêu trên là Kiều Văn Tâm.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 15, phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Chở theo sau là Vũ Quang Vinh, cùng chú thành phố Lào Cai.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Kiều Tiến Tâm là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Tâm.
Đồng thời tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
phòng cảnh sát hình sự công an thành phố lào cai
Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ một cặp vợ chồng liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp là hơn 1 tỷ đồng.
Trước đó, vào những tháng cuối năm 2022, nhiều hộ dân trên địa bàn các huyện Krông Năng, Krông Bắc và Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Liên tiếp bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp, cậy phá kết sắt lấy tiền vàng.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác lập chuyên án đấu tranh. Qua quá trình khám nghiệm thì thể hiện.
Là phương thức thủ đoạn hoạt động cũng như đối tượng, các đối tượng thực hiện rồi các cái tài sản chiếm đoạt cũng thể hiện rất là tinh vi và khả năng do một nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp gây ra các vụ án này. Với quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh đã bắt giữ thành công nghi phạm.
Gây ra các vụ trộm trên là vợ chồng Phạm Văn Thông, 46 tuổi và Nguyễn Thị Hồng, 42 tuổi.
Trú tại xã Cư Né, huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắc.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và trả các khoản nợ nên vợ chồng Thông đã nảy sinh ý định đi trộm cắp.
Để thực hiện hành vi, Thông đã trộm một chiếc xe máy rồi lắp biển số giả vào làm phương tiện đi gây án.
Hàng ngày, hai đối tượng bịt kín mặt, chở nhau đi dò la.
Khi thấy nhà dân nào sơ hở thì Hồng đứng ngoài cảnh giới, còn Thông đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Bước đầu, cơ quan công an xác định hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tại nhiều hộ dân.
Ở các huyện Crong Năng, Crong Bắc và Ea Hờ Leo.
Theo lời khai của các bị hại, cặp vợ chồng này đã chiếm đoạt với tổng giá trị tài sản là trên 1 tỷ đồng.
Coi như tệ nạn coi như bài bạc rồi coi như em cũng lụn vô sâu đó, coi như chơi bơi coi như lâm có khả năng coi như để trả cho họ thì coi như em mới lâm liêu như vậy, để ăn trộm cắp rồi coi như để trang trải ạ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau 12 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra vụ việc 6 em học sinh tại Đà Nẵng phải nhập viện cấp cứu.
Do bị ngộ độc khi sử dụng dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Thanh Khê đã bước đầu làm rõ nguyên nhân là do một loại ma túy lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng có tên là nước biển.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng trong đường dây cung cấp loại ma túy này cho học sinh, sinh viên.
Em học sinh tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên số 2 thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống một loại dung dịch màu vàng nghi là ma túy loại nước biển.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Bên cạnh đó, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Thị Ngọc Hiệp.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.